Hướng tới kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, Bộ Tư lệnh Quân khu 9 tổ chức khai mạc triển lãm với chủ đề.
Hành trình vươn tới những ước mơ 50 năm thực hiện di chúc của Bác tại Bảo tàng Quân khu 9.
Triển lãm trưng bày giới thiệu gần 300 hình ảnh, tư liệu, hiện vật về Bác và được chia thành hai nội dung.
Hồ Chí Minh, anh hùng giải phóng dân tộc và làm theo di chúc Bác.
Trong đó nội dung Hồ Chí Minh anh hùng giải phóng dân tộc được trưng bày hơn 50 tấm ảnh.
Tư liệu quý về thân thế, cuộc đời và sự nghiệp hoạt động cách mạng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
trong đó nội dung hồ chí minh anh hùng giải phóng dân tộc và được chia thành hai nội dung

hồ chí minh anh hùng giải phóng dân tộc và được chia thành hai nội dung
Triển lãm Hành trình vươn tới những ước mơ 50 năm thực hiện di chúc của Bác là một trong những hoạt động có ý nghĩa.
Góp phần truyền tải đến cán bộ, chiến sĩ, sinh viên, học sinh và người dân trên địa bàn những tư liệu, hình ảnh quý về Bác.
và những giá trị cốt lõi trong bản di chúc của người. Qua hình ảnh về Bác, tụi em sẽ noi gương Bác, sẽ cố gắng học thật giỏi để bảo vệ đất nước và xây dựng đất nước tốt hơn. Ngoài ra,
trình lãm hành trình vươn tới những ước mơ năm mươi năm thực hiện di trúc của bác là một trong những hoạt động có ý nghĩa
Góp phần xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp, văn minh. Triển lãm diễn ra từ ngày 23 đến ngày 30 tháng 9 năm 2000.